Đến chiều tối nay ngày 9 tháng 8, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vẫn đang tiếp tục di rời các hộ dân nằm ven sông thuộc địa bàn hai huyện Tân Phú và Định Quán.
Có nguy cơ ngập khi nước sông Đồng Nai tiếp tục dâng cao.
Nguyên nhân gây ngập lũ nghiêm trọng tại địa bàn hai huyện Tân Phú và Định Quán từ tối ngày 8 đến ngày 9 tháng 8.
Được xác định là do mưa lớn cộng với ảnh hưởng từ việc xả lũ của thủy điện Đồng Nai 5.
Và sự cố công trình thủy điện Đắc Ca.
Thống kê bước đầu, nước lũ đã làm 32 căn nhà, hơn 1.600 hectare diện tích cây trồng bị ngập.
Ngoài ra, hàng chục bè cá nuôi trên sông Đồng Nai của người dân cũng bị chìm, ước thiệt hại hàng tỷ đồng.
Lực lượng chức năng buộc phải di rời hơn 1.700 hộ dân.
Trong khi đó, nạn nhân bị nước cuốn trôi, mất tích được xác định là ông Phạm Văn Lâm, 58 tuổi, ngụ xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú.
Đến chiều tối nay, mưa lớn vẫn đang tiếp tục xảy ra, nước sông Đồng Nai đang dâng cao.
Nguy cơ ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất vẫn rất lớn.
Do đó, để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân, các địa phương tiếp tục triển khai lực lượng sẵn sàng ứng phó.